Nhận lời mời của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và phu nhân, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Bunyang Volachit và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Đảng, Nhà nước Lào thăm Việt Nam từ ngày hôm nay.
Ngày ba đến ngày bảy tháng 7.
Trong chuyến thăm, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit đã hội đàm với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và có các cuộc hội kiến với Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Tại các cuộc tiếp xúc, trong bầu không khí thắm tình hữu nghị và tin cậy lẫn nhau.
Hai bên thông báo cho nhau về tình hình mỗi đảng, mỗi nước, cùng tiếp tục khẳng định và nhấn mạnh tầm quan trọng.
Ý nghĩa chiến lược của mối quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Nhất trí cho rằng quan hệ đoàn kết đặc biệt thủy chung, trong sáng, gắn bó, tin cậy và hợp tác toàn diện giữa hai đảng.
Hai nhà nước và nhân dân hai nước do Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại và Chủ tịch Cây Sòn Phô Vi Hẳn.
Chủ tịch Suphanuvong kính yêu cùng các thế hệ lãnh đạo của hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước.
Dày công vun đắp đã không ngừng được củng cố và phát triển, trở thành tài sản chung vô giá.
Yếu tố có ý nghĩa sống còn đối với tương lai của hai dân tộc.
Nguồn lực bảo đảm cho thắng lợi của mỗi nước vì sự phồn vinh và hạnh phúc của nhân dân hai nước.
Nhân tố đặc biệt quan trọng góp phần nâng cao vị thế quốc tế của hai đảng, hai nước.
Đóng góp tích cực cho hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Hai bên chúc mừng những thành tựu quan trọng đạt được ở mỗi nước trong thời gian qua.
Nhất là sau hơn 2 năm thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và nghị quyết đại hội 10 của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Nhất trí cho rằng thắng lợi trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước trước đây.
Và thành công trong công cuộc đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ngày nay ở mỗi nước.
Có sự giúp đỡ to lớn, quý báu, trí tình, trí nghĩa và hiệu quả.
Mà hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước đã dành cho nhau.
Tin tưởng mạnh mẽ rằng, dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, hai nước sẽ tiếp tục gặt hái thêm nhiều thành quả mới.
To lớn hơn nữa trên con đường đi tới.
Phồn vinh theo mục tiêu chủ nghĩa xã hội.
Có vai trò và vị thế ngày càng cao trên trường quốc tế.
Hai bên bày tỏ hài lòng trước những bước phát triển mới trong quan hệ giữa hai đảng.
Hai nước trên mọi lĩnh vực trong thời gian qua.
Đặc biệt là thành công của năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, Lào Việt Nam 2015.
Tạo cơ sở thuận lợi để hai đảng, hai nước tiếp tục thắt chặt và tăng cường mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Tình đoàn kết đặc biệt và sự hợp tác toàn diện Việt Nam Lào lên tầm cao mới. Hai bên.
Cũng trao đổi thống nhất về các chủ trương, biện pháp nhằm tiếp tục đưa quan hệ giữa hai đảng.
Hai nhà nước và nhân dân hai nước ngày càng phát triển đi vào chiều sâu.
Thiết thực và hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực, góp phần thực hiện thắng lợi đường lối đổi mới của mỗi đảng.
Chiến lược phát triển của mỗi nước trên cơ sở phát huy tinh thần độc lập, tự chủ.
Hợp tác bình đẳng và cùng có lợi, dành ưu tiên, ưu đãi cho nhau, hỗ trợ và tạo điều kiện thuận lợi cho nhau cùng phát triển.
Vì sự phồn vinh của mỗi nước, vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở Đông Nam Á và trên thế giới.
Hai bên nhất trí tiếp tục phối hợp chặt chẽ, thực hiện có hiệu quả các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng.
Hai nhà nước, đưa quan hệ chính trị đi vào chiều sâu, bảo đảm định hướng cho tổng thể quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Tăng cường hợp tác về ngoại giao, an ninh, quốc phòng, tiếp tục duy trì các cuộc gặp gỡ.
Tiếp xúc thường xuyên giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nhà nước dưới nhiều hình thức.
Củng cố, kiện toàn và nâng cao hiệu quả của các cơ chế hợp tác giữa hai đảng, hai nhà nước.
Mở rộng hợp tác, giúp đỡ lẫn nhau giữa các ban của Đảng, bộ, ngành, các ủy ban của Quốc hội.
Mặt trận, đoàn thể, tổ chức nhân dân và các địa phương của hai nước.
Đồng thời, đẩy mạnh tuyên truyền sâu rộng trong các tầng lớp nhân dân.
Nhất là thế hệ trẻ hai nước về truyền thống quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit bày tỏ sự chia sẻ sâu sắc với nhân dân Việt Nam.
Ở các tỉnh chịu nhiều thiệt hại về người và tài sản trong đợt mưa lũ và sạt lở đất vừa qua.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và phu nhân đã chủ trì chiêu đãi trọng thể chào mừng Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Bunyang Volachit và phu nhân cùng các thành viên trong đoàn đại biểu cấp cao Lào sang thăm Việt Nam.
Sau các cuộc làm việc tại Hà Nội, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit.
Và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Đảng, Nhà nước Lào tiếp tục tới thăm một số cơ sở kinh tế.
Văn hóa ở các tỉnh Thanh Hóa, Ninh Bình, Phú Thọ và Bộ Tư lệnh Quân khu 2.